Được cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam quan tâm nhất trong tuần này là việc CPTPP chính thức có hiệu lực với Việt Nam.
Từ ngày 14 tháng 1, nhằm làm rõ những tác động của việc hiệp định này đối với cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Hội thảo CPTPP với doanh nghiệp Việt, lợi ích hay thách thức đã được diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Tại hội thảo, hơn 200 chuyên gia, diễn giả đã cùng đi tìm câu trả lời cho những thắc mắc của cộng đồng doanh nghiệp.
Về tác động của CPTPP đến Việt Nam. Trong đó, một vấn đề được doanh nghiệp quan tâm nhất chính là những cơ hội.
Để doanh nghiệp đón đầu thị trường hàng hóa khổng lồ với hơn 500 triệu dân, chiếm 15,2% tổng kim ngạch thương mại.
Và quy mô lên tới 13,5% GDP toàn cầu.
Cơ hội là có, cơ hội là có và rõ ràng rằng là nếu mà xét về mặt cơ hội, tức là cái tính tiềm năng ấy.
Thì chúng ta sẽ thấy là một là cái độ mở rộng thị trường của doanh nghiệp là sẽ có nhiều cơ hội hơn.
Thứ hai nữa là cái sự đa dạng hóa thị trường.
Là sẽ có. Và CPTPP đã coi mỗi quốc gia chính là một tỉnh, tức là Úc là một tỉnh, New Zealand là một tỉnh, Việt Nam là một tỉnh.
Tất cả các công đoạn chúng tôi đều diễn ra trong phạm vi của một cái đất nước có tên là CPTPP.
Nhưng chỉ một cái định nghĩa này thay đổi thôi, giúp rất nhiều cho doanh nghiệp cả xuất khẩu cả nhập khẩu, giúp cả định nghĩa lại.
Nắn lại cái chuỗi cung ứng.
Theo các chuyên gia, dù trên danh nghĩa doanh nghiệp xuất khẩu được hưởng lợi từ CPTPP.
Trong đó có những ưu đãi về cắt giảm thuế quan và mở cửa thị trường hàng hóa.
Tuy nhiên, vấn đề quy tắc xuất xứ mới là điều doanh nghiệp thực sự phải quan tâm.
Vì quy tắc xuất xứ là một trong những rào cản lớn nhất của doanh nghiệp xuất khẩu.
Và sẽ xác định hàng hóa có đủ điều kiện để được hưởng ưu đãi thuế quan hay không.
Đồng thời, đảm bảo sự cân bằng giữa thuận lợi hóa thương mại và phòng tránh gian lận thương mại.
Ngày 18 tháng 1, sau bữa ăn liên hoan của buổi học phụ đạo.
Gần 30 em học sinh thuộc.
Trường tiểu học Thuận Giao 2, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương đã phải nhập viện.
Vì có biểu hiện nghi là do ngộ độc thực phẩm.
Buổi liên hoan cho các em có trà sữa, rau câu, bánh kẹo, trái cây.
mua tại một khu chợ tại phường Thuận Giao, thị xã Thuận An.
Sau khi ăn, các em có triệu chứng chóng mặt, nôn ói, tiêu chảy.
Nhà trường đã ngay lập tức đưa các em tới phòng khám đa khoa Sóng Thần gần đó để cấp cứu.
Ngay sau đó, nhà trường cũng đã báo cáo với các cơ quan chức năng.
Tới điều tra nguyên nhân và báo cáo cụ thể vụ việc.
Chiều ngày 18 tháng 1 tại Hà Nội, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế tổ chức hội thảo.
Cung cấp thông tin về công tác giải pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Bệnh không lây nhiễm và các vấn đề sức khỏe khác.
Trong năm 2018, tại Việt Nam không ghi nhận sự xâm nhập của các bệnh nguy hiểm mới nổi.
Các bệnh dịch lưu hành tiếp tục được khống chế.
Tỷ lệ mắc và tử vong của hầu hết các bệnh dịch truyền nhiễm lưu hành.
Thấp hơn so với trung bình giai đoạn 5 năm qua, thấp hơn nhiều so với các nước trong khu vực.
Các bệnh truyền nhiễm có vaccine tiêm phòng có tỷ lệ mắc giảm mạnh do duy trì tỷ lệ tiêm chủng cao.
Tiếp tục giữ vững thành quả thanh toán bại liệt, loại trừ uốn ván sơ sinh.
Trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và mùa lễ hội tới đây, điều kiện khí hậu đông xuân.
Nhiệt độ môi trường liên tục thay đổi, tạo thuận lợi cho các mầm bệnh phát triển và lây lan.
Nhất là các bệnh như cúm, bệnh đường hô hấp, sởi, liên cầu lợn.
Cục Y tế Dự phòng khuyến cáo người dân chú ý tiêm vaccine phòng bệnh đầy đủ và đúng lịch.
Giữ ấm cơ thể, ăn uống đủ chất, bảo đảm vệ sinh cá nhân và vệ sinh môi trường sinh sống.
Khi có các dấu hiệu nghi bị bệnh truyền nhiễm.
Cần thông báo ngay cho cơ sở y tế để được hướng dẫn, khám và xử trí kịp thời.
Sáng nay tại Hà Nội, Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa Gia đình Bộ Y tế tổ chức hội nghị.
Triển khai công tác dân số năm 2019 với nhiều nội dung quan trọng.
Năm 2018 là năm đầu tiên thực hiện nghị quyết số 21 NQTVK ngày 25 tháng 10 năm 2017 của Hội nghị.
Lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về công tác dân số trong tình hình mới.
Công tác dân số tiếp tục nhận được sự quan tâm của Đảng.
Nhà nước, Bộ Y tế và chính quyền địa phương trong năm vừa qua.
Tuy nhiên, do còn gặp nhiều khó khăn nên nhiều chỉ tiêu chuyên môn vẫn chưa đạt được như kế hoạch.
Trong năm 2019, ngành dân số đặt mục tiêu duy trì vững chắc mức sinh thay thế.
Hạn chế tốc độ tăng tỷ số giới tính khi sinh, nâng cao chất lượng dân số và chăm sóc sức khỏe.
Người cao tuổi, góp phần phát triển đất nước nhanh và bền vững.
Cụ thể, chỉ tiêu dân số trung bình là 95,7 triệu người, tỷ lệ tăng dân số là 1,0.
Mức giảm sinh bình quân là 0,1 phần nghìn, tuổi thọ trung bình tính từ lúc sinh là 73,6 tuổi.
Tỷ số giới tính khi sinh là 114 bé trai trên 100 bé gái.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quốc tế.
Hàn Quốc vừa bày tỏ hy vọng Mỹ và Triều Tiên sẽ sớm thực thi thỏa thuận phi hạt nhân hóa.
Đạt được tại hội nghị thượng đỉnh hồi tháng 6 năm ngoái ở Singapore.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc đã bày tỏ mong muốn trên ngay sau khi Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương.
Đảng Lao động Triều Tiên Kim Jong Chol tới thủ đô Washington để thảo luận.
Về việc tổ chức hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Theo Bộ Thống nhất Hàn Quốc, kể từ khi lãnh đạo Mỹ Triều cam kết nỗ lực phi hạt nhân hóa toàn diện.
Trên bán đảo Triều Tiên hồi tháng 6 năm ngoái.
Seoul luôn kỳ vọng thỏa thuận này sẽ được hiện thực hóa trong thời gian sớm nhất.
Cũng theo Bộ Thống nhất Hàn Quốc, quan chức cấp cao hai miền nhóm họp tại văn phòng liên lạc chung.
Trong ngày 18 tháng 1 ở Kaesong để thảo luận về các vấn đề xuyên biên giới.
Trong đó có việc cung cấp thuốc phòng cúm Tamiflu cho Triều Tiên.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc đưa ra những tuyên bố trên trong bối cảnh Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương.
Đảng Lao động Triều Tiên Kim Yong Chol đã tới Washington trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc 3 ngày.
Dự kiến, ông Kim Yong Chol sẽ có buổi hội đàm với Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo.
Và diện kiến Tổng thống Mỹ Donald Trump để truyền thư của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Theo một số nguồn tin, có thể Tổng thống Trump sẽ sớm thông báo về địa điểm.
Và thời gian diễn ra hội nghị thượng đỉnh lần hai với nhà lãnh đạo Triều Tiên sau cuộc gặp với ông Kim Yong Chol.
Tiếp tục là thông tin về vụ đánh bom xe tại Học viện Cảnh sát Quốc gia ở thủ đô Colombia vào ngày 17 tháng 1.
Tính đến thời điểm hiện tại thì đã có ít nhất 21 người thiệt mạng, tăng gấp đôi so với thời điểm trước đó.
Trong khi đó, danh tính của kẻ đánh bom cũng đã được xác định.
Cộng đồng quốc tế đã lập tức lên án mạnh mẽ vụ tấn công đẫm máu và táo tợn này trong gần 20 năm qua tại thành phố này.
Theo thông tin mới nhất từ cảnh sát Colombia, trong số những người tử vong có cả kẻ đánh bom.
Hiện 58 người bị thương nhẹ đã được xuất viện, trong khi 10 người vẫn đang được điều trị tích cực.
Trong khi đó, cơ quan công tố Colombia cho hay Rojas Rodriguez, 56 tuổi, là cái tên nằm trong diện tình nghi là chủ mưu.
Hiện cơ quan chức năng Colombia chưa thể xác định được tổ chức nào đứng sau vụ tấn công.
Khủng bố kinh hoàng này.
Vì trước đó, Rodriguez chưa từng dính líu tới các nhóm phiến quân có vũ trang.
Vụ đánh bom xảy ra ngay sau một buổi lễ ở bên trong học viện General Santander.
Phía nam thủ đô Bogota. Khoảng 80 kg chất nổ đã được sử dụng trong vụ tấn công này.
Đây là vụ đánh bom đẫm máu nhất ở Colombia trong nhiều năm trở lại đây.
Tổng thống Colombia khẳng định sẽ không lùi bước trước những hành động khủng bố.
Cộng đồng quốc tế trong đó có Liên Hợp Quốc và Hàn Quốc.
Cũng thể hiện sự ủng hộ đối với những nỗ lực ngăn chặn khủng bố của chính phủ Colombia.
Thành phố New York sẽ không thể tiếp tục duy trì các dịch vụ công ích cho người dân.
Nếu như tình trạng chính phủ Liên bang Mỹ phải đóng cửa một phần hiện nay kéo dài đến sau ngày 1 tháng 3.
Đây là dấu hiệu mới nhất cho thấy mâu thuẫn trầm trọng giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Với giới lập pháp Đảng Dân Chủ đang tác động nghiêm trọng lên mọi mặt đời sống xã hội Mỹ.
Trong cuộc họp báo ngày hôm qua, thị trưởng New York Bill de Blasio đã kêu gọi Tổng thống Trump.
Chấm dứt tình trạng đóng cửa chính phủ hiện nay do thành phố đang thực sự cạn kiệt ngân sách.
Chi trả các chương trình phúc lợi xã hội như tem phiếu lương thực.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 3, New York sẽ thiếu hụt 500 triệu đô la Mỹ ngân sách mỗi tháng.
Cho các chương trình liên bang, kéo theo khoảng 1,6 triệu người thu nhập thấp sẽ không được hưởng phúc lợi hiện nay nữa.
Mùng 1 tháng 3 là ngày cuối cùng cho người dân New York nhận tem phiếu thực phẩm.
Chúng tôi sẽ làm tất cả những gì có thể để giúp mọi người được trợ giúp.
Kết quả thăm dò dư luận.
Mới nhất cho thấy hơn một nửa dân số Mỹ hiện quy trách nhiệm cho Tổng thống Trump.
Về tình trạng chính phủ liên bang đóng cửa một phần từ ngày 22 tháng 12 đến nay.
Đã có hơn 800.000 nhân viên liên bang bị ảnh hưởng bởi cuộc khủng hoảng khi không đi làm hoặc đi làm không được trả lương.
Nhiều công viên quốc gia tại Mỹ hiện ngập trong rác thải và nhiều bảo tàng phải đóng cửa.
Thưa quý vị, để làm nổi bật hơn nữa cảnh báo về vấn đề ô nhiễm và nóng lên toàn cầu.
Đối với đa dạng sinh học trong cả đại dương.
Thủy cung Paris của.
Pháp đã tổ chức triển lãm về sứa đặc biệt.
Không giống với phần lớn loài được trưng bày tại thủy cung, số sứa tại kỳ triển lãm hầu hết đều tự phát sáng.
Hoặc có điểm đặc biệt gì đó do sống trong môi trường nước bị ảnh hưởng bởi sự gia tăng nhiệt độ nước biển trên khắp thế giới.
Toàn bộ không gian triển lãm đều tối đen để làm nổi bật hậu quả của biến đổi khí hậu đối với đa dạng sinh học biển.
Ban tổ chức hy vọng thông qua kỳ triển lãm, nhận thức của người dân trong việc bảo vệ môi trường biển sẽ được nâng cao.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.